Hiện tại thì nông dân tỉnh Nghệ An đang tất bật thu hoạch vụ lúa xuân.
Theo đánh giá, thì vụ xuân năm nay được mùa, năng suất trung bình ước đạt 67 tạ trên một hectare.
Khiến bà con nông dân rất vui mừng.
Vụ lúa xuân năm 2020, tỉnh Nghệ An gieo cấy trên 91.000 ha.
Một số huyện như Quỳnh Lưu, Hưng Nguyên, Yên Thành, Diễn Châu đều đạt trên 70 tạ một hectare.
Hiện nay, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo.
Việc tu sửa hệ thống kênh mương dẫn nước, khơi thông cống rãnh, đắp bờ giữ nước tại ruộng.
Để gặt xong lúa vụ xuân đến đâu thì làm đất gieo cấy lúa hẻ thu đến đó.
Tích cực tuyên truyền bà con nông dân giữ vệ sinh sạch sẽ đồng ruộng trước khi xuống đồng gieo cấy.